Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2016, triển khai nhiệm vụ năm 2017 của Bộ Giao thông Vận tải ngày hôm qua.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cho rằng, nhiệm vụ then chốt của ngành giao thông là phải đẩy mạnh xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông.
Bộ phải xây dựng cơ chế đặc thù để huy động nguồn lực cả trong và ngoài nước, đồng thời phải thực hiện quy hoạch một cách đồng bộ trên tất cả các lĩnh vực.
Từ đó xây dựng kế hoạch đầu tư chung và dài hạn, bảo đảm cho đầu tư phát triển bền vững.
Năm 2017, Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục thực hiện quản lý chặt tiến độ, chất lượng các công trình dự án, nâng cao hiệu quả nguồn vốn đầu tư.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn dư của các dự án nâng cấp, mở rộng quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh đoạn qua Tây Nguyên.
Ưu tiên đầu tư trước các dự án cấp bách, dự án mang tính liên kết vùng, đồng thời hoàn thiện báo cáo tiền khả thi xây dựng các dự án đường bộ.
Tập trung giải quyết tình trạng quá tải tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Bộ sẽ tập trung nghiên cứu đề xuất cơ chế riêng, đặc thù để huy động các nguồn lực sớm triển khai dự án. Thì đã có tổng thể rồi, đoạn ưu tiên chắc chắn là Hà Nội, Vinh và Thành phố Hồ Chí Minh. Và nếu mà làm những đoạn ngắn hơn nữa thì người ta đang kiến nghị hai cái đoạn từ Hà Nội đi Phủ Lý và đoạn nữa là từ Thành phố Hồ Chí Minh, từ Thủ Thiêm đi Long Thành, để làm mấy cái động tác, tức là chứng minh là ta làm cái đó để đào tạo, ta làm không phải đây là đoạn đầu thôi, đoạn thứ và rồi chạy thử, rồi ta kết hợp với phát triển công nghiệp. Thử nghiệm
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tập trung vào các nội dung như.
Tái cấu trúc ngành, bộ máy, điều chỉnh các quy hoạch, chiến lược giao thông vận tải và có lộ trình thực hiện phù hợp, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt, trong lĩnh vực đầu tư hạ tầng, Bộ Giao thông Vận tải cần khẩn trương hoàn thành đề án cao tốc Bắc Nam để báo cáo Quốc hội.
Và kỳ họp thứ 5 năm 2017, đẩy nhanh tiến độ lập kế hoạch đầu tư dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành. Là về xây dựng cái chiến lược quy hoạch kế hoạch liên quan đến các lĩnh vực do Bộ quản lý thì tôi nói vừa đầu đây là một cái hạn chế mà chúng tôi cho nên.
Giờ chúng ta tiếp tục phải điều chỉnh những cái chiến lược, những cái quy hoạch đã có rồi để làm cơ sở chúng ta hoạch định cái chính sách, hoạch định cái chiến lược phát triển. Vâng. Kế hoạch hóa đầu tư. Trên cơ sở quy hoạch chúng ta phải kế hoạch hóa đầu tư để cân đối nguồn lực, các nguồn lực và xã hội, nguồn vốn ngân sách, vốn ODA, vốn doanh nghiệp, vốn người dân, vốn nước ngoài, vân vân.
Cũng theo Phó Thủ tướng, tình trạng ùn tắc giao thông tại các đô thị lớn ngày càng nghiêm trọng, đặc biệt là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh đây là bài toán rất nan giải, đòi hỏi chúng ta phải tháo gỡ, phải có giải pháp đồng bộ, phát triển các khu đô thị vệ tinh.
Để thu hút người dân đến ở và làm việc, giúp giảm tải đô thị trung tâm.